Chiều qua, ngay sau phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 10.
Văn phòng Chính phủ tổ chức họp báo thường kỳ.
Thông tin về tình hình kinh tế xã hội tháng 10 và 10 tháng đầu năm.
Cùng với những vấn đề mà dư luận xã hội, báo chí quan tâm.
Buổi họp báo chính phủ do Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn.
Người phát ngôn của Chính phủ chủ trì.
Cùng dự có đại diện lãnh đạo các bộ ngành liên quan.
Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng, người phát ngôn Bộ Công an.
Đại diện Bộ Công an tham dự họp báo, trả lời các câu hỏi của phóng viên.
Tại buổi họp báo trả lời câu hỏi của phóng viên về kết quả bước đầu vụ việc.
Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và phương hướng xử lý những trường hợp thông tin thất thiệt.
Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an cho biết.
Vụ án xảy ra tại công ty An Đông với bị can là Trương Mỹ Lan và đồng phạm.
Là vụ án rất khó.
Ban chuyên án đã cân nhắc rất kỹ lưỡng các yếu tố.
Để có những phương án đối sách phù hợp, xử lý đúng người, đúng tội.
Mục tiêu của quyết định khởi tố vụ án kể trên đấy là nhằm đảm bảo.
Tính thượng tôn pháp luật, đảm bảo pháp luật được thực hiện một cách nghiêm minh.
Với phương châm là làm một vụ cảnh tỉnh cả một vùng, cả một lĩnh vực.
Nhằm đảm bảo cho thị trường trái phiếu, thị trường chứng khoán.
Thị trường tài chính ngân hàng hoạt động lành mạnh, ổn định, bền vững.
Đúng với cơ chế thị trường, đảm bảo quyền lợi ích hợp pháp của nhà đầu tư.
Của người gửi tiền, đảm bảo lợi ích của người dân.
Của doanh nghiệp, đảm bảo môi trường đầu tư kinh doanh bình đẳng.
Thuận lợi, phát triển, đảm bảo mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Và ổn định xã hội.
Qua những cái thông tin trên thì tôi xin một lần nữa khẳng định với tất cả.
Các đồng chí phóng viên rằng là như vậy là hoàn toàn không có yếu tố hình sự hóa.
Các quan hệ kinh tế xã hội mà ở đây là vấn đề là tính thượng tôn pháp luật.
Phải được đảm bảo.
Trung tướng Tô Ân Sô cũng cho biết trong 10 tháng đầu năm.
Bộ Công an đã khởi tố và điều tra 572 vụ án phạm tội trên không gian mạng.
Tăng 144% so với cùng kỳ.
Về các vụ việc tung tin sai sự thật trên các trang mạng, đã khởi tố 63 vụ.
Với 68 bị can, xử phạt hành chính 455 đối tượng, gọi hỏi gian đe khoảng 1.500 đối tượng.
Thời gian tới thì các cái lực lượng chức năng sẽ tiếp tục làm mạnh thêm cái.
Xử lý đối với các vấn đề thông tin thất thiệt, tin sai sự thật.
tin có chủ đích xấu
Đích xấu làm ảnh hưởng đến sự phát triển của nền kinh tế.
Của thị trường chứng khoán, thị trường tài chính, ngân hàng.
Các cái thông tin vừa qua là làm ảnh hưởng rất lớn đến các cái doanh nghiệp hoạt động đúng pháp luật.
Hoạt động tôn trọng pháp luật.
Dưới góc độ an ninh kinh tế thì tôi có thể nói rằng là hầu hết các doanh nghiệp.
Đặc biệt là các doanh nghiệp lớn của chúng ta là hoạt động ổn định bình thường.
Đến giờ phút này có thể khẳng định rằng là ví dụ ông Phạm Nhật Vượng của Vingroup.
Là không nằm trong danh sách cấm xuất cảnh.
Chắc chắn là như thế.
Và cái hoạt động của Vingroup hoạt động cũng rất ổn định bình thường.
Vingroup là một trong những doanh nghiệp đóng thuế rất lớn cho nhà nước.
Và cái số lượng tiền đóng thuế của họ là khoảng 127.000 tỷ đồng.
Trong thời gian hoạt động vừa qua.
Trung tướng Tô Ân Sô cũng nhấn mạnh chúng ta nên có trách nhiệm bảo vệ các hoạt động bình thường.
Tôn trọng pháp luật của các doanh nghiệp, hạn chế việc thông tin sai trái, thất thiệt.
Làm ảnh hưởng tới hoạt động của các doanh nghiệp làm ăn chân chính.
ảnh hưởng tới cả nền kinh tế